Dù đang vào cao điểm của phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nhưng ngư dân Nghệ An vẫn kiên trì bám biển, khai thác hải sản đạt sản lượng cao.
Theo thống kê từ Ủy ban Nhân dân xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu, từ đầu năm đến nay.
Ngư dân toàn xã đã khai thác được hơn 2.500 tấn hải sản, đạt doanh thu 30 tỷ đồng.
Tăng hơn 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Toàn huyện Quỳnh Lưu đã khai thác được hơn 9 tấn hải sản.
Trong đó gồm các loại cá có giá trị như cá hố, cá đốm, cá trích.
Dự kiến đến hết tháng 3 năm nay, sản lượng đánh bắt toàn huyện đạt hơn 10.000 tấn.
Tăng 10% so với năm 2019.